Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự, vào chiều ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh An Giang.
Vừa bắt và di lý đối tượng Nguyễn Văn Hà, chú tại xã Bình Phú, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Từ xã Mỹ Lâm, huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang về tới địa phương.
Và Nguyễn Văn Hà là đối tượng đang bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang truy nã về tội giết người.
Theo kết quả điều tra, do có mâu thuẫn từ trước, vào khoảng 8 giờ ngày 13 tháng 8.
Lê Minh Bình và Nguyễn Văn Hà đã lao vào đánh nhau.
Trong lúc xô xát, Hà đã dùng dao đâm vào vùng bụng của Bình một nhát đã khiến Bình ngã.
Và Hà tiếp tục lao đến dùng tay đánh Bình thì được người dân can ngăn và đưa Bình đi cấp cứu.
Tuy nhiên do vết thương quá nặng nên Bình đã tử vong trên đường đến bệnh viện.
Còn Hà sau khi gây án đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Sau khi khởi tố vụ án vào ngày 15 tháng 12 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Đã ra quyết định truy nã đối với Nguyễn Văn Hà về tội giết người.
Sau thời gian lẩn trốn ở nhiều nơi, đến trưa ngày 17 tháng 12, Hà đã bị trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh An Giang bắt giữ.
Khi Hà đang lẩn trốn tại xã Mỹ Lâm, huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang.
Được biết Hà là đối tượng từng có 7 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Còn tại vườn cao su của bà Võ Thị Sảnh, trú tại ấp Trà Võ, xã Thạnh Đức, huyện Gò Dầu.
Công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh cũng đã bắt quả tang 16 đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức đó là bài cào ăn thua bằng tiền.
Tăng vật thu giữ hơn 82 triệu đồng, 52 lá bài tây, 7 bộ bài tây chưa sử dụng, hai tấm bạt ni lông màu xanh, 12 điện thoại di động và một số vật dụng liên quan khác.
Tụ điểm đánh bạc này hoạt động vào khoảng hơn 2 tháng do Văn Thảo Ly và Nguyễn Quốc Minh hay được gọi là Kiệm Gù.
Cùng ngụ tại xã Thạnh Đức, huyện Gò Dầu, đứng ra tổ chức và thu tiền sâu.
Từ 50 đồng đến 200 đồng sau mỗi ván bài.
Tiến hành test nhanh covid mười chín, kết quả có 6 đối tượng dương tính.
Thưa quý vị, tội phạm mua bán người thì vẫn luôn tiềm ẩn phức tạp ngay cả trong thời điểm dịch bệnh COVID-19 có diễn biến phức tạp.
Và trước làn sóng dịch Covid-19 lần thứ tư bùng phát ở nhiều nước.
Trên thế giới thì Việt Nam đã tăng cường thực hiện giãn cách xã hội trong nước và siết chặt quản lý biên giới.
Do đó tội phạm mua bán người đã có những dấu hiệu chuyển hướng hoạt động và vẫn tiềm ẩn phức tạp.
Chủ động trước những diễn biến của tội phạm mua bán người trong bối cảnh dịch bệnh.
Bộ Công an đã có những phân tích, đánh giá và chỉ đạo quyết liệt.
Và trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm mua bán người vừa qua.
Lực lượng công an các địa phương đã vào cuộc đồng bộ và nghiêm túc.
Nhiều chuyên án thành công đã bóc gỡ những đường dây tội phạm hoạt động tinh vi.
Nhiều nạn nhân đã được giải cứu an toàn.
Và trong mục tiêu điểm thời sự cuối tuần ngày hôm nay.
Chúng tôi sẽ gửi tới quý vị những kết quả tích cực trong đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm mua bán người trong thời gian vừa qua.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Em nữ sinh này đang là học sinh lớp 11.
Thời gian dịch bệnh vừa qua, em học trực tuyến và có nhiều thời gian lên mạng xã hội kết bạn làm quen.
Một người bạn trai quen trên mạng đã bày tỏ tình cảm.
Và hẹn đưa em đi chơi xa vào cuối tuần.
Tin lời người này, em đã giấu bố mẹ, trốn đến điểm hẹn theo lời bạn trai hướng dẫn.
Cũng với thủ đoạn lợi dụng tình cảm với nạn nhân.
Hai đối tượng là anh em ruột gồm Hoàng A Vừ và Hoàng A Páo.
Cùng chú tại huyện Bảo Lạc, tỉnh Cao Bằng, hẹn nạn nhân đi nhà nghỉ.
Và hứa sẽ trả cho nạn nhân số tiền 3 triệu đồng.
Sau khi nạn nhân đồng ý, Vư rủ Páo cùng đưa nạn nhân vượt biên sang Trung Quốc.
Tại đây, Vừ đã nhận 7.000 nhân dân tệ theo thỏa thuận từ một người đàn ông Trung Quốc.
Và uy hiếp ép buộc nạn nhân làm vợ của người đó.
Các nạn nhân này rất đa dạng, đa dạng trong đó cả học sinh.
Trẻ em gái ở các trường dân tộc nội trú.
Các vùng đồng bào dân tộc ở giáp biên giới phía Bắc.
Thì các đối tượng đã lên mạng và kết nối với một cái lời dụ dỗ, hứa hẹn.
Sẽ sang bên nước ngoài, đi một vùng xa.
Để tìm kiếm một công việc làm với một cái mức lương rất là.
Cao thời gian gần đây do.

Giãn cách xã hội cho nên không đưa được ra nước ngoài, các đối tượng đã sử dụng các mạng xã hội tiếp cận làm quen.
Với các trẻ em.
Dưới 16 tuổi và sau đó thì hứa hẹn rủ rê để đi đem đi du lịch, đi chơi, đi tìm việc làm.
Trong thời gian qua, khi Việt Nam.
Siết chặt quản lý biên giới để phòng chống dịch bệnh.
Tội phạm mua bán người chuyển hướng hoạt động nội địa.
Liên tuyến liên tỉnh với nhiều thủ đoạn ngày càng tinh vi, xảo quyệt.
Đặc biệt, chúng đã triệt để lợi dụng mạng internet.
Để lôi kéo kết nạp thành viên vào các hội nhóm hiến tạng.
Cho nhận con nuôi, mang thai hộ vì mục đích thương mại.
Tuyển dụng lao động tại các cơ sở dịch vụ kinh doanh có điều kiện.
Với thủ đoạn của cái tội phạm mua bán người những năm gần đây, mà đặc biệt là cái tình hình dịch bệnh như thế, thì chúng lại càng triệt để lợi dụng cái công nghệ thông tin, mạng internet và điện thoại thông minh.
Để kết nối rủ dê, rụ rỗ, rồi là tìm kiếm những phụ nữ.
Những người có điều kiện hoàn cảnh khó khăn, ví dụ về kinh tế.
Hoặc nhu cầu lấy chồng nước ngoài để có cuộc sống giàu sang.
Rồi là có thể nữa là vấn đề là coi như là rủ rê lừa gạt họ ra nước ngoài để coi như là bán trẻ sơ sinh hoặc.
Vấn đề mua bán nội tạng, chủ yếu là thận.
Vâng ạ, và để chủ động trước những diễn biến phức tạp của tội phạm mua bán người.
Bộ Công an đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát hình sự triển khai đợt cao điểm tấn công.
Chấn áp tội phạm mua bán người từ ngày 1 tháng 7 đến ngày 30 tháng 9 năm hai nghìn hai mươi.
Và trong 3 tháng triển khai cao điểm, đặc biệt trong bối cảnh ảnh hưởng.
Của dịch bệnh COVID-19, lực lượng công an các đơn vị địa phương.
Phải phối hợp chặt chẽ với lực lượng bộ đội biên phòng và các đơn vị liên quan.
Bám sát mục tiêu yêu cầu, thực hiện hiệu quả mục tiêu kép.
Đảm bảo an toàn phòng chống dịch và thực hiện hiệu quả đợt cao điểm.
Với những kết quả nổi bật.
Kết quả nổi bật trong đợt cao điểm đó là lực lượng chức năng đã chủ động.
Nắm chắc tình hình tội phạm mua bán người, kịp thời thông báo các phương thức.
Thủ đoạn hoạt động mới của loại tội phạm này, xác định tuyến, địa bàn trọng điểm phức tạp.
Từ đó xây dựng kế hoạch nghiệp vụ chuyên sâu, tăng cường phòng chống tội phạm.
Mua bán người trong và sau dịch covid mười chín.
Trong đợt cao điểm, toàn quốc đã phát hiện điều tra 35 vụ, 47 đối tượng.
Tăng 21% số vụ so với cao điểm năm hai nghìn hai mươi ba.
Trước khi mà bắt đầu cao điểm thì chúng tôi đã xây dựng kế hoạch, báo cáo lãnh đạo bộ và triển khai tới từng các địa phương.
Có dư lệnh yêu cầu các đơn vị địa phương.
Triển khai rà soát, đánh giá, chủ động nắm bắt các thông.
Tin liên quan đến các đối tượng.

Trong vấn đề báo cáo, phối hợp thông tin giữa trung ương với các địa phương.
Trong cái đợt cao điểm vừa rồi hưởng ứng ngày 30 tháng 7 năm.
2021 thì Cục Cảnh sát Hình sự và Cục Phòng chống ma túy và tội phạm.
Đã có một cái kế hoạch phối hợp để thực hiện kế hoạch cao điểm.
Đã tổ chức các buổi tọa đàm.
Ngay tại các cái vùng xanh, tức là vùng an toàn về Covid ở trên biên giới.
Để làm sao mà tuyên truyền đến cái nhóm mà có nguy cơ cao mà mua bán.
Thứ hai là chúng tôi triển khai một cái kế hoạch điều tra cơ bản tuyến trọng điểm của 6 tỉnh biên giới phía Bắc.
Làm từ nội địa ra biên giới, từ biên giới vào nội địa rất chặt chẽ.
Cũng trong đợt cao điểm này, cơ quan thường trực chương trình phòng chống mua bán người Bộ Công an.
Phối hợp cùng Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam và các đơn vị liên quan khác.
Đẩy mạnh các hoạt động tuyên truyền hưởng ứng Ngày toàn dân phòng chống mua bán người 30 tháng 7.
Tại các cơ sở địa phương cũng xuất hiện nhiều mô hình, cách làm hay trong công tác phòng chống tội phạm mua bán người.
Đơn cử như mô hình câu lạc bộ hội phụ nữ phòng chống tội phạm buôn bán phụ nữ và trẻ em.
Tại xã Lê Lợi, huyện Thường Tín, Hà Nội.
Mỗi thành viên trong câu lạc bộ là một tuyên truyền viên tích cực.
Từ đó, những âm mưu thủ đoạn mới của tội phạm mua bán người, xâm hại phụ nữ trẻ em.
Thường xuyên được cập nhật, chia sẻ, tạo sự chuyển biến tích cực về nhận thức và hành động trong phòng ngừa loại tội phạm này.
mỗi thành viên trong câu lọc bộ là một tuyên truyền viên tích cực với nhận thức và hành động trong phòng ngừa loại tội phạm này
mỗi thành viên trong câu lọc bộ là một tuyên truyền viên tích cực với nhận thức và hành động trong phòng ngừa loại tội phạm này
Theo nhận định của cơ quan công an, trong thời gian tới, dự báo tình hình hoạt động của tội phạm mua bán người.
Vẫn có những diễn biến phức tạp, tiềm ẩn nhiều yếu tố khó lường.
Bộ Công an tiếp tục có những chỉ đạo quyết liệt để tập trung lực lượng đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này.
trước những diễn biến phức tạp của tội phạm mùa bán người
Tội phạm mua bán người để tập trung đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này.
Bộ Công an với vai trò là cơ quan thường trực Ban chỉ đạo 138 chủ động nắm chắc tình hình.
Triển khai các kế hoạch, phương án đấu tranh, ngăn chặn, kiềm chế hoạt động tội phạm mua bán người.
Và các loại tội phạm có liên quan, tăng cường thực hiện các cao điểm tấn công.
Chấn áp tội phạm trên phạm vi toàn quốc, trong đó có tội phạm mua bán người.
Tập trung vào các tuyến địa bàn trọng điểm.
Có thể nói, vượt qua những khó khăn trong bối cảnh dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Những kết quả đã đạt được trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm mua bán người vừa qua.
Đã khẳng định sự quyết tâm trong công tác ngăn chặn và đẩy lùi tội phạm mua bán người.
Của các lực lượng chức năng Việt Nam, thể hiện cam kết của chính phủ Việt Nam.
Trước cộng đồng quốc tế trong công cuộc chống lại nạn mua bán người.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Thưa quý vị, Công an huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu cho biết đang điều tra.
Làm rõ một vụ mua bán trái phép pháo nổ vừa xảy ra trên địa bàn.
Trước đó, Công an huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu tiến hành kiểm tra bắt quả tang Nguyễn Thu Ngân.
Sinh năm 2002, ngụ ấp Bửu 2, xã Long Điền Đông, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Đang có hành vi mua bán trái phép pháo nổ.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Thu Ngân khai nhận dùng tài khoản Facebook cá nhân.
Để liên hệ và mua 200 viên pháo nổ với giá 1 triệu đồng để về bán lại cho người khác.
Tiến hành kiểm tra nơi ở của Nguyễn Thu Ngân, lực lượng công an phát hiện và thu giữ thêm 450 viên pháo nổ cùng loại.
Tình hình mua bán trái phép luôn có chiều hướng gia tăng mỗi dịp gần Tết.
Đây không chỉ là hành vi vi phạm pháp luật mà còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ về cháy nổ.
Ở các khu vực chợ và dân cư.
Ngày 18 tháng 12, Công an xã Xuân Tâm, huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đã hoàn tất hồ sơ xử lý vi phạm hành chính đối với Nguyễn Quốc Linh, 38 tuổi.
Ngụ tại xã Xuân Tâm, huyện Xuân Lộc về hành vi tàng trữ và sử dụng vũ khí trái phép.
Trước đó, rạng sáng ngày 17 tháng 12, qua tuần tra, công an xã Xuân Tâm phát hiện Nguyễn Quốc Linh.
Và Nguyễn Văn Hoàng, 42 tuổi, ngụ xã Xuân Hiệp, huyện Xuân Lộc, có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Nên tiến hành kiểm tra hành chính.
Qua kiểm tra thu giữ trên người Nguyễn Quốc Linh một khẩu súng hơi màu đen dài khoảng 80 cm.
Làm việc với công an, Linh khai mua khẩu súng trên qua mạng với giá 5 triệu đồng để sử dụng săn bắt.
Khoảng 1 giờ sáng ngày 17 tháng 12, sau khi đi bắn chim tại khu vực rẫy điều của xã Xuân Tâm.
Cùng Hoàng trở về nhà thì bị lực lượng công an kiểm tra phát hiện.
Ngày hôm nay, mạng xã hội chia sẻ clip kẻ cướp giật túi xách của người phụ nữ ở thành phố Hồ Chí Minh.
Khiến cho nạn nhân ngã lộn nhào, úp mặt xuống đường, gây bức xúc trong dư luận.
Theo camera an ninh của người dân, người phụ nữ 50 tuổi ngụ huyện Hóc Môn.
Cùng người thân đến tiệm hớt tóc tại hẻm 737 Lạc Long Quân, phường 10, quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Khi chuẩn bị vào trong thì bị nam thanh niên đi xe máy áp sát giật túi xách nạn nhân đeo trên người.
Cú giật mạnh khiến người phụ nữ ngã lộn nhào, úp mặt xuống đường.
Tuy nhiên vụ cướp giật bất thành, kẻ gian tăng tốc tẩu thoát.
Đoạn clip sau đó đăng trên mạng xã hội để người dân cảnh giác.
Kính chào quý vị.
Quý vị đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin ngày hôm nay, thứ Bảy ngày 18 tháng 12.
Mở đầu bản tin sẽ là các tin tức về an ninh kinh tế.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang vừa phát hiện.
Một hộ kinh doanh thuốc lá lậu và thuốc bảo vệ thực vật, trong đó có nhiều loại thuộc danh mục cấm sử dụng tại Việt Nam.
Cụ thể, vào sáng ngày 17 tháng 12, tiến hành kiểm tra hộ kinh doanh thuốc bảo vệ thực vật Trần Văn Ao.
Tại xã Phú Hội, huyện An Phú, do ông Trần Văn Ao làm chủ.
Tổ công tác phát hiện tại khu vực kho chứa hàng hóa cất giấu 196 chai thuốc bảo vệ thực vật.
Thuốc diệt chuột xuất xứ nước ngoài, trên bao bì có ghi sản phẩm chứa các hoạt chất thuộc danh mục cấm sử dụng tại Việt Nam.
hai trăm linh chai thuốc chứa bệnh không rõ nguồn gốc xuất xứ
Ngoài ra còn phát hiện thu giữ 640 bao thuốc lá ngoại.
Nhập lậu các loại cùng nhiều tăng vật có liên quan đến việc buôn bán hàng cấm được cất giấu tại nhiều nơi trong cửa hàng.
Ông Ao khai nhận mua số hàng trên từ Campuchia để về bán lại.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục xác minh.
Công an huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương vừa liên tiếp phát hiện bắt quả tang hai vụ.
Hai đối tượng vận chuyển trái phép hơn 15 kg pháo nổ.
Ngày 16 tháng 12, trên tuyến quốc lộ 37 thuộc thị trấn Nam Sách, tổ tuần tra của công an huyện Nam Sách.
Phối hợp với công an thị trấn Nam Sách phát hiện bắt quả tang Nguyễn Xuân Hòa, chú tại tỉnh Bắc Giang.
Đang có hành vi vận chuyển 8 kg pháo nổ.
Đến tối cùng ngày, tại địa phận xã Quốc Tuấn, huyện Nam Sách, công an huyện tiếp tục phát hiện bắt quả tang Nguyễn Văn Trường.
Trú tại Kinh Môn, Hải Dương, đang có hành vi vận chuyển tổng trọng lượng 7,1 kg pháo nổ các loại.
Hai đối tượng khai nhận vận chuyển pháo thuê để kiếm lời.
Hiện lực lượng chức năng đã niêm phong tăng vật và tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng.